Làm bạn với bầu trời, đây là cuốn sách mới ra mắt của nhà văn Nguyễn Nhật Ánh.
Một tác giả của những câu chuyện giàu tính nhân văn và sức hút mạnh mẽ đối với đông đảo độc giả ở mọi lứa tuổi.
Mới đây thì độc giả thủ đô cũng đã có dịp được gặp gỡ nhà văn Nguyễn Nhật Ánh.
Trong buổi ra mắt và ký tặng sách Làm bạn với bầu trời tại phố đi bộ Hồ Gươm, Hà Nội.
Làm bạn với bầu trời được nhà văn Nguyễn Nhật Ánh thai nghén và viết liên tục trong vòng 8 tháng.
Cuốn sách kể câu chuyện thật đẹp về Tèo, một cậu nhỏ yêu đời, luôn nuôi ước mơ.
Chẳng may gặp tai nạn bị thương tật phải nằm liệt một chỗ.
Cậu chỉ biết làm bạn với bầu trời xanh phía trên cao, bầu trời khoáng đạt và cũng đầy bao dung.
Vượt lên bao nghịch cảnh, Tèo đã truyền tình yêu cùng lòng tin cho mọi người vào cuộc sống.
Vào những điều tốt đẹp đang hiện hữu xung quanh cậu.
Làm bạn với bầu trời là quyển sách thứ 45 của nhà văn Nguyễn Nhật Ánh.
Được nhà xuất bản Trẻ in với con số kỷ lục 150.000 ấn bản.